Trong thời gian qua, hoạt động đánh bắt thủy hải sản tại Đà Nẵng và các tỉnh miền Trung vẫn duy trì với sản lượng ổn định.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, giá cả và thị trường tiêu thụ hải sản giảm.
Khiến cho ngư dân và cả thương lái cũng gặp nhiều khó khăn.
Kể từ sau Tết Nguyên đán đến nay, ngày nào bà Lê Thị Liễu cũng thu mua cá từ các chủ tàu và bán sỉ ra thị trường.
Năm nay tính đến thời điểm này, sản lượng cá không biến động, giá cả phần lớn các loại cá thấp hơn năm ngoái.
Sức mua của thị trường cũng giảm khoảng 50 60% và một số loài cá xuất khẩu trở nên ngưng trệ.
Còn đối với ông Lê Văn Hiền, chủ tàu QNG 91748 TS, mặc dù môi trường khai thác thủy hải sản trên biển có nhiều bất cập.
Nhưng mỗi chuyến vươn khơi bám biển 15 ngày trở về thường cá đầy khoang.
Tuy nhiên, giá cả và thị trường tiêu thụ lại bấp bênh, chủ yếu là phục vụ nhu cầu tiêu dùng trong nước.
Làm lượng vô rất nhiều nhưng mà bán trong nội địa thì cái giá cả là nó thấp.
Ví dụ như hàng mà nhập như bình thường là nhập đi Trung Quốc, Trung đồ nhiều, nhưng mà bây giờ là nó hạn chế.
Cho nên là bán trong nội địa thì người tiêu dùng là người ta mua cũng hơi hạn chế, cho nên là giá cả thấp.
Khó khăn của ngư dân hiện nay thì vẫn là cái vấn đề là khi về cảng là vấn đề tiêu thụ do cái giá nó thấp, nó giảm.
Cho nên vấn đề cái lợi nhuận sau chuyến biển và tiêu thụ biển cho nên là nó không đảm bảo cái chi phí.
Kiến nghị các cơ quan nhà nước cũng hỗ trợ trong điều kiện nào đó thì hỗ trợ nhân dân.
Thống kê của Ban Quản lý Âu thuyền và Cảng cá Thọ Quang, trong quý 1 năm 2020 có gần 5.000 lượt tàu cập cảng.
Riêng tháng 4, lượt tàu qua cảng giảm hơn 25% so với cùng kỳ năm trước.
Cùng với đó, hiện nhiều mặt hàng hải sản khai thác bị rớt giá là do các đầu mối thu mua hải sản để chế biến xuất khẩu hoạt động cầm chừng hoặc tạm ngừng vì ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Theo nhiều ngư dân, ngoài việc mong muốn dịch bệnh chấm dứt, rất cần sự hỗ trợ kịp thời từ địa phương và chính phủ.
Nhất là việc thực hiện các chính sách để họ yên tâm tiếp tục vươn khơi bám biển.